Kính chào quý vị và các bạn.
Từ ngày mai, không khí lạnh ở Bắc Bộ suy yếu nhanh nên tại khu vực Đông Bắc Bộ.
Nhiệt độ sẽ có xuống tăng lên.
Vào đêm và sáng sớm vẫn còn có sương mù nhẹ giải rác.
Riêng tại vùng ven biển sẽ có mưa nhỏ và mưa phùn.
Trời chỉ còn rét vào đêm và sáng, vùng núi có nơi rét đậm.
Trưa chiều mai trời nắng ấm với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai có thể lên đến 24 hai mươi 27 độ.
Và còn tăng thêm khoảng 2 ba độ nữa trong 2 ngày sau đó.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong vòng 3 ngày tới, trời hầu như là không có mưa.
Trưa chiều trời nắng ấm với nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ phổ biến từ 24 đến 27 độ.
Riêng tại khu Tây Bắc có thể lên tới 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
xấp xỉ ngưỡng nắng nóng nhẹ là 35 độ.
Ở các tỉnh miền Trung từ ngày mai mưa cũng sẽ suy giảm nhanh, nhiệt độ sẽ có xuống tăng.
Cụ thể, tại khu vực từ Thanh Hóa vào đến các tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trưa chiều trời nắng.
Với nhiệt độ có thể chạm ngưỡng là 30 độ, thậm chí tại vùng núi phía Tây có nơi xuất hiện nắng nóng nhẹ.
Riêng tại khu vực phía Bắc trời còn rét nhẹ về thời điểm đêm và sáng.
Tại khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết phổ biến là ít mưa, chủ yếu xảy ra ở phần phía Bắc của khu vực.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ ra động trong mức 29 cho đến 32 độ từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 7 tháng 3.
Có nơi sẽ cao hơn.
Tại các tỉnh khu vực Tây Nguyên trong vòng 3 ngày tới.
Tiếp tục duy trì tình trạng ít mưa và khô nóng vào ban ngày.
Nhiệt độ cao nhất trong vòng 3 ngày tới sẽ giao động ở mức là 29 cho đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Người dân cần phải đề phòng nguy cơ xảy ra cháy nổ rất cao.
Về đêm, nhiệt độ sẽ giảm xuống 18 hai mươi một độ, trời rét.
Nam Bộ vẫn là khu vực có nhiệt độ cao, đặc biệt là tại các tỉnh ở khu vực miền Đông Nam Bộ.
Tiếp tục duy trì tình trạng nắng nóng ở nhiều nơi với nhiệt độ cao nhất trong ngày là 35 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Tại khu vực miền Tây Nam Bộ, nhiệt độ sẽ thấp hơn khoảng 2 ba độ.